Thể chế để phát triển ngành giao thông vận tải hiện còn tồn tại nhiều hạn chế vướng mắc.
Nguyên nhân là do văn bản trước đây đã không còn phù hợp với thực tiễn phát triển kinh tế của đất nước hiện nay.
Trong thời gian tới, ngành giao thông vận tải cần phải khẩn trương trình những văn bản mới.
Nhằm tháo gỡ những thể chế đang là rào cản của ngành.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của Bộ Giao thông Vận tải vào sáng nay tại Hà Nội. Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ những tồn tại, hạn chế trong thể chế của ngành giao thông hiện nay, đó là do cán bộ yếu kém, chưa năng động, sáng tạo, dẫn đến việc trình dự thảo luật để Quốc hội thông qua trước đây đã gây trở ngại cho quá trình đầu tư phát triển, việc không đồng bộ trong phối hợp.
Phát triển hệ thống và các phương thức phát triển. Trong đầu tư cũng tồn tại những vấn đề, nhất là những dự án BOT. Bây giờ nó, cái thể chế này nó vướng mắc nhiều thứ, cho nên chúng ta không huy động vốn xã hội được. Cái vướng mắc gì đó, không có nhà đầu tư nào họ rất muốn làm. Tôi đã biết một số nhà đầu tư rất tâm huyết muốn làm, nhưng mà thể chế chúng ta họ nản lòng ấy. Thủ tướng nhấn mạnh giao thông là một trong những bộ có.
Chức năng, nhiệm vụ khá ổn định, là ngành quan trọng của xã hội, là một lĩnh vực nóng và là nút thắt của nền kinh tế Việt Nam. Do vậy, Thủ tướng yêu cầu ngành giao thông vận tải cần phải tìm mọi biện pháp phát triển, đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Không vì khó khăn về kinh phí mà nút thắt này trồng lên nút thắt khác.
Thủ tướng đề nghị cần phải dựa vào dân, dựa vào nguồn lực xã hội để phát triển giao thông vận tải.
Vì vậy, cần phải xã hội hóa nguồn lực mọi khâu, mọi cách.
Nhà nước sẽ hỗ trợ tạo cơ chế, thể chế, điều kiện để xã hội hóa cơ sở hạ tầng.
Để người dân làm các công trình giao thông đặt chất lượng lên hàng đầu.
Thủ tướng nêu rõ cần phải tiếp tục thực hiện chiến lược giao thông vận tải đã được ban hành năm 2000.
Tận dụng mọi điều kiện để phát triển giao thông và cũng cần phải đảm bảo kết cấu hạ tầng.
Và cần phải đổi mới từ tư duy trong phát triển hệ thống này. Bởi vì tôi nghe nói làm đường là lãi nhất, vì vào công trình mấy chục phần trăm mà thôi. Cho nên định mức đơn giá như vậy, nhưng mà thực chất công trình vào bao nhiêu? Cho chúng ta thấy một cái điều, hệ thống của chúng ta nói chung là chất lượng yếu kém, cần phải được tiếp.
Thủ tướng lưu ý trong phát triển giao thông cần phải chú trọng đến an toàn giao thông.
Trong tất cả các tuyến đường hàng không, đường thủy, đường bộ, không để tai nạn xảy ra trong quá trình phát triển.
Thủ tướng yêu cầu chất lượng công trình giao thông phải có cải cách tốt hơn.
Không để tình trạng chất lượng giao thông như đã vấp phải trong suốt thời gian qua. Không có nước nào như nước ta. Đường bộ ta đi du lịch, đi chở này khác thôi. Đường bộ Việt Nam giữa toàn sử dụng hàng.
Thủ tướng yêu cầu trong quá trình điều hành cần phải cổ phần hóa, chuyển nhượng hạ tầng.
Tập trung phát triển các công trình giao thông có đông người hưởng lợi.
Ngành giao thông cũng cần phải có cơ chế, cách làm phù hợp để thúc đẩy giao thông nông thôn trong thời gian tới.
Thủ tướng chỉ đạo cần phải quy trách nhiệm các công trình giao thông kém chất lượng cho Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Trưởng các bộ phận và người đứng đầu các công trình nếu để công trình kém chất lượng.
Thủ tướng yêu cầu cần tái cơ cấu bộ máy hành chính để làm rõ trách nhiệm.